Thực phẩm bẩn này cho một chủ hàng từ Hà Nội vào các tỉnh phía Nam tiêu thụ. Đây là số lượng thực phẩm bẩn lớn nhất từ trước đến nay mà lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Thanh Hóa đã phát hiện và bắt giữ. Tổ công tác đã lập biên bản và bàn giao toàn bộ số thực phẩm bẩn nói trên cho các cơ quan chức năng xử lý theo thẩm quyền.